Hiện nay đang vào cao điểm nắng nóng, nhu cầu sử dụng mía trục làm nước giải khát tăng mạnh.
Nên thời gian gần đây, thương lái đến tỉnh Hậu Giang, nhất là huyện Phụng Hiệp.
Tìm mua mía trục với giá khá cao, từ đó người nông dân có thu nhập hơn 10 triệu đồng một công.
Theo nông dân, hiện mía chục được thương lái thu mua tại ruộng ở mức từ 1.700 đến 2.300 đồng một ký.
Tăng gần 500 đồng ký so với thời điểm cách đây 2 tháng.
Ngành nông nghiệp cho biết hiện toàn huyện Phụng Hiệp thu hoạch được hơn 150 hectare.
Diện tích này đa phần là mía lưu gốc từ vụ trước sang.
Với năng suất mía đạt từ 90 đến 95 tấn trên hecta và người trồng mía được thương lái chi trả nhân công thu hoạch.
Nên với giá bán như hiện nay, sau khi trừ các khoản chi phí, nông dân có thu nhập hơn 10 triệu đồng trên công.
Tỉnh Hậu Giang từng là vùng mía nguyên liệu lớn nhất đồng bằng sông Cửu Long.
Có thời điểm diện tích vùng mía nguyên liệu phát triển khoảng 15.000 hectare.
Tuy nhiên, những năm gần đây, do giá mía bán cho nhà máy đường bấp bênh, đầu ra không ổn định.
Nên nhiều nông dân không còn mặn mà với cây mía mà chuyển sang sản xuất cây ăn trái.
Hộ còn giữ nghề thì ưu tiên trồng mía bán chục thay vì bán cho nhà máy đường.